Trong năm 2019 đã có hai thôn bản trên địa bàn tỉnh Thanh Hóa được công nhận đạt chuẩn nông thôn mới kiểu mẫu.
Thôn Xuân Lập, xã Ngọc Phụng và thôn Giáng, xã Quang Hiến là hai điểm nhấn trong rất nhiều thành công về xây dựng nông thôn mới tại Thanh Hóa thời gian qua.
Tới thôn Giáng vào một sáng cuối thu, cảm giác như đặt chân vào một khu du lịch bởi sắc hoa và vẻ đẹp đặc trưng của bản làng miền núi.
Cả thôn có 124 hộ dân với 558 nhân khẩu, tất cả số người trong độ tuổi lao động đều có việc làm.
Thu nhập bình quân đầu người đạt 49,5 triệu đồng một năm, không có hộ nghèo và giữ vững danh hiệu thôn văn hóa trong 5 năm liên tục.
Có ba cái trang trại nuôi gà tập trung rồi thì dần dần là bà con cũng quy hoạch đất nông nghiệp để thành một cái mô hình.
Nói chung là cũng xác định được, thấy được là coi như là cái đời sống kinh tế, vì là đã có cái bồn hoa cây cảnh rồi.
Kinh tế phát triển rồi.
Thì nói chung là bà con là đến bây giờ là rất phấn khởi và có hướng đi đi lên.
Xã Quang Hiến, huyện Lang Chánh nằm ở khu vực miền núi phía tây tỉnh Thanh Hóa.
Có điều kiện giao thông và địa hình không thuận lợi, yếu tố thời tiết rất khắc nghiệt.
Nhưng với quyết tâm cao độ, cùng nỗ lực đồng sức đồng lòng, Đảng bộ, chính quyền và nhân dân địa phương đã làm nên được thành công như ngày hôm nay.
Thì qua cái trình làm thì thực ra thì cũng rất là vất vả trong năm.
Thế là muốn đạt được như thế thì.
Cán bộ phải bám nắm, bám với cơ sở, bám với thôn làng.
Cái nào phần việc nào của tập thể, của thôn, của làng là chúng ta xuống phải cùng với bà con nhân dân cùng làm.
Còn cái đến từng hộ, việc của cá nhân của từng hộ thì chúng tôi cũng đến tuyên truyền vận động cùng với các hộ, động viên họ để thực làm.
Hai điểm nhấn thôn Xuân Lập và thôn Giáng được gửi gắm hy vọng sẽ tạo động lực phấn đấu cho nhiều địa phương trong tỉnh.
Từ giữ gìn vệ sinh môi trường, xây dựng nếp sống văn hóa cho tới nâng cao thu nhập của nhân dân.